Làm giàu chính đáng, tăng cường phát huy vai trò của người có uy tín tiêu biểu trên địa bàn thủ đô.
Coi đây là lực lượng nòng cốt để xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân.
Và đưa chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, thành phố vào cuộc sống.
Tuần qua, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10.
Về tăng cường công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải đã chỉ rõ một số tồn tại cần khắc phục.
Như việc nhận thức về vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của công tác kiểm tra, giám sát của một số cấp ủy.
Và người đứng đầu cấp ủy còn hạn chế.
Công tác nắm tình hình và giám sát thường xuyên một số nơi còn yếu.
Nên chưa kịp thời phát hiện để tham mưu cho cấp ủy, chính quyền giải quyết kịp thời các vi phạm.
Nhất là trong lĩnh vực quản lý đất đai, quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Trong thời gian tới, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu các tổ chức Đảng cần tập trung kiểm tra.
Giám sát những tổ chức đảng và đảng viên có biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ, những nơi mất đoàn kết nội bộ.
Đối với những tổ chức đảng và đảng viên có sai phạm đến mức phải xử lý kỷ luật.
Phải xử lý nghiêm để giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng, xây dựng sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên trong Đảng bộ thành phố.
Chiều 14 tháng 11, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có cuộc làm việc.
Với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội để đánh giá việc sơ kết 5 năm thực hiện nhiệm vụ kiểm tra.
Giám sát về thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng.
Kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm và kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt.
Thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng, kinh tế trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Bộ trưởng Bộ Công an đánh giá cao công tác lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Thường vụ Thành ủy.
Thường trực Thành ủy Hà Nội đối với các nhiệm vụ liên quan trong nội dung làm việc đoàn công tác.
Ghi nhận ý kiến của Thượng tướng Tô Lâm, Thành ủy Hà Nội coi đây là một trong những cơ sở chỉ đạo thực tiễn quan trọng.
Để thành phố tiếp tục tạo những chuyển biến mạnh mẽ trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, các hộ kinh doanh cá thể, hợp tác xã sản xuất và các doanh nghiệp.
Cũng mong muốn giới thiệu được các sản phẩm chất lượng đã được kiểm nghiệm của mình để đưa ra thị trường tới tay người tiêu dùng.
Trước nhu cầu thực tế đó, Trung tâm Đầu tư Xúc tiến Thương mại và Du lịch Hà Nội đã xây dựng trang nông sản an toàn Hà Nội.
Nhằm kết nối nhà sản xuất, cung ứng và người tiêu dùng với nhau.
Cung cấp những thông tin về nông sản an toàn thông qua ứng dụng công nghệ trên internet.
Đó cũng là nội dung phóng sự của chúng tôi ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đây là cánh đồng rau an toàn của hợp tác xã Phú An, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Năm 2011, được sự quan tâm của thành phố, hợp tác xã Phú An đã được đầu tư một hệ thống rau an toàn.
Cả về cơ sở hạ tầng lẫn khoa học kỹ thuật. Nông dân của Phú An đã áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất rau an toàn.
Trong những năm qua, rau an toàn của Phú An được thị trường của thành phố công nhận là sản phẩm an toàn.
Sản phẩm được các thương lái đưa ra thị trường.
Những cái năm đầu tiên mà được.
Thành phố hỗ trợ thì có.
Thành phố có hỗ trợ những cái cửa hàng ở ngoài trung tâm thành phố, những cái cửa hàng để giới thiệu sản phẩm ấy.
Thế và sau này thì chúng tôi nông dân cũng tự tìm đến các thương lái, họ đến để họ mua và họ chuyển ra thị trường Hà Nội.
Thì còn về như bản thân tôi thì tôi cũng muốn là đưa rau của.
Bà con làm nào để tiêu thụ sản phẩm cho bà con thì tôi cũng thành lập hộ kinh doanh cá thể để tôi sản xuất.
Vừa sản xuất vừa thu mua của bà con để đưa tới các trường mầm non trong huyện, và bây giờ tôi đang hướng tới là đi tìm thị trường ra thành phố.
Trong quá trình sản xuất để được công nhận rau an toàn, nông dân Phú An đã áp dụng quy trình sản xuất rau an toàn.
Được Chi cục Bảo vệ thành phố hướng dẫn về cách chăm sóc và từ khâu sản xuất.
Bắt đầu từ khâu chăm bón cho đến khi thu hoạch đảm bảo tiêu chuẩn rau an toàn.
Hợp tác xã đã phối hợp với trạm bảo vệ thực vật Phúc Thọ hàng tuần, hàng tháng kiểm tra quy trình sản xuất của bà con.
Từ quy trình làm đất, bón phân, sử dụng thuốc bảo vệ thực vật đến khâu thu hoạch cách ly thời gian bao nhiêu.
Đều được kiểm tra thường xuyên và rau trước khi thu hoạch đưa ra thị trường cũng cần phải kiểm tra.
Nhờ áp dụng chặt chẽ quy trình sản xuất sạch và được sự hỗ trợ của Trung tâm trợ giúp nông dân thành phố Hà Nội.
Sản phẩm rau của Phú An đã bước đầu tạo được chỗ đứng trên thị trường.
Cho trung tâm trợ giúp nông dân chúng tôi tập trung tuyên truyền để cho người nông dân nắm được những các cái chủ trương.
Chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước liên quan đến cái vấn đề nông nghiệp, nông dân và nông thôn để phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó là cũng làm tuyên truyền đến cho người nông dân để nắm được các cơ chế chính sách mà để hỗ trợ cho người nông dân.
Trong cái việc mà tiêu thụ sản phẩm. Và một cái thứ ba nữa là chúng tôi cũng tuyên truyền để vận động người nông dân.
Để tham gia vào trong các cái việc mà làm sao để sản xuất ra được những cái sản phẩm an toàn, áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Và để nâng cao được chất lượng sản phẩm của người nông dân.
Hiện tại ngành nông nghiệp Hà Nội có tốc độ tăng trưởng khá tốt, năm 2018 ước đạt là 2,4% so với cùng kỳ năm trước.
Thời gian qua, sản xuất nông nghiệp của thành phố từng bước đưa các ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất, chế biến.
Bảo quản nông sản cho năng suất vượt trội, giá trị gia tăng cao, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Toàn thành phố hiện có 123 mô hình sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, duy trì 5.044 hectare sản xuất rau an toàn.
Được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm. Mặc dù vậy, những sản phẩm nông sản an toàn vẫn chưa thực sự dễ dàng đến với tay người tiêu dùng.
Trước thực trạng này, lần đầu tiên những thông tin về nông sản an toàn được cập nhật đầy đủ trên chuyên trang nôngsanantoanhanoi.gov.vn.
Cung cấp cho người tiêu dùng thủ đô kinh nghiệm nhận diện nông sản sạch, an toàn, giới thiệu các sản phẩm uy tín đã được kiểm nghiệm.
Từ đó hướng tới kết nối, xúc tiến tiêu thụ nông sản an toàn ở trong và ngoài nước. Trang nông sản thì có một cái nông sản an toàn có một cái mục đích rất là quan trọng. Thứ nhất đó là nói chữ là nông sản an toàn thì hiện nay cái yêu cầu quan trọng là phải minh bạch hóa các thông tin, và chúng ta cũng có rất nhiều những cơ sở sản xuất là rau an toàn được VietGAP hoặc là hữu cơ, nhưng mà tuy nhiên là cái thông tin nó cũng chưa được.
Trang nông sản là sự kết nối thông minh giữa những nhà sản xuất với những doanh nghiệp phân phối.
Thông qua chuỗi cửa hàng đến tận tay người tiêu dùng. Thông qua các thiết bị thông minh, người sản xuất có thể tìm thấy người cần để cung ứng.
Người cần có thể là nhà phân phối, những trung tâm thương mại, siêu thị, các cửa hàng và người tiêu dùng.
Người tiêu dùng thì sẽ tìm được những địa chỉ sạch, có đảm bảo của các cơ quan quản lý nhà nước.
Và từ đó tôi nghĩ là cái kết nối nó sẽ tạo nên những cái hiệu quả.
Và hiện nay thì trong xu thế toàn cầu thì cái việc sử dụng thương mại điện tử đấy là tất yếu.
Cái việc làm cái trang nông sản này nó sẽ giúp về nâng cao nhận thức.
Cũng như là giúp cho kể cả người sản xuất cũng phải sản xuất văn minh hơn.
Kể cả người kinh doanh cũng phải kinh doanh văn minh.
Tức là và người tiêu dùng cũng phải là người tiêu dùng thông minh.
Sử dụng những cái thiết bị thông minh của mình để mà có thể tìm thấy cái địa chỉ cung ứng.
Cung cấp rau sạch, thực phẩm sạch, an toàn để có thể mình tốt hơn cho sức khỏe và cho cộng đồng.
Sau 2 tháng ra mắt, trang nông sản của thành phố Hà Nội đã nhận được lượt truy cập rất lớn.
Số lượng truy cập vào trang hiện nay đã trên 40 lượt.
Đây thực sự là nơi gặp gỡ của các doanh nghiệp, các nhà sản xuất và người tiêu dùng.
Cái trang này thì chúng tôi đánh giá rất là cao.
Thế thì chỉ và đặc biệt đó là.
Qua cái trang này thì mình có thể phát triển được cái thương mại điện tử lên.
Chúng tôi đánh giá là nó có một ý nghĩa rất lớn.
Và chúng tôi cũng sẽ tới đây để được biết như vậy.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với lại Trung tâm Xúc tiến Thương mại, Du lịch và Đầu tư của thành phố Hà Nội.
Để chúng tôi sẽ làm sao để tham gia vào cái trang này.
Và để đẩy lên hiệu quả, để giới thiệu được hiệu quả tốt nhất cho người nông dân.
Khi mà cái trang này tham gia cái trang này thì như chúng tôi vừa nói.
Là một là chúng tôi tiếp xúc được rất là nhiều các cái doanh nghiệp cung cấp những cái nông lâm thủy sản an toàn, rõ nguồn gốc.
Và chúng tôi hạn chế được cái công việc đi tìm kiếm cũng như là thẩm định các cái thông tin này.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi có được tiếp xúc cũng như là những cái khách hàng của thành phố Hà Nội.
Thì từ đó chúng tôi cũng không phải mất nhiều chi phí để đi phải quảng bá giới thiệu nữa.

Nông sản an toàn của thành phố Hà Nội này thì chúng tôi có được rất là nhiều các khách hàng mới.
Kể cả người tiêu dùng bình thường cũng như là những cái cửa hàng, những cái siêu thị người ta tìm đến rất là nhiều.
Và từ đó thì có thể nói là cái lượng nông lâm thủy sản an toàn mà bán ở công ty chúng tôi có tăng lên rất là lớn.
Tuy nhiên, từ trước đến nay, các doanh nghiệp Việt Nam có những thói quen.
Cũng như cách thức làm ăn truyền thống, họ chưa muốn sử dụng hình thức internet để kết nối.
Chính vì thế, để hỗ trợ các doanh nghiệp, Trung tâm Đầu tư xúc tiến thương mại và Du lịch Hà Nội.
Đã hỗ trợ hết sức cho các doanh nghiệp để giúp họ thay đổi trong cách nghĩ, cách làm trong vấn đề kết nối tiêu thụ hàng hóa của mình.
Khi các nhà sản xuất tham gia nhiệt tình thì đương nhiên có cung sẽ có cầu và có cầu các doanh nghiệp thu mua cũng sẽ vào kết nối.
Đối với người tiêu dùng thì Trung tâm Đầu tư xúc tiến thương mại và Du lịch Hà Nội chủ động giới thiệu sản phẩm, trang nông sản đến với người tiêu dùng.
Thông qua Hội Liên hiệp Phụ nữ, Liên đoàn Lao động thành phố trên tất cả các địa bàn quận huyện thông qua các hội nghị nhận diện rau an toàn hay nông sản hữu cơ.
Điều cốt lõi cuối cùng không phải là đưa được doanh nghiệp nào và đưa được cái sản phẩm gì.
Mà điều quan trọng là phải đưa được những sản phẩm, phải minh bạch hóa được những thông tin đó.
Và quan trọng là phải tạo một cái thói quen cho tất cả các doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng hãy sử dụng thương mại điện tử.
Một cái công nghệ thông tin rất là theo hội nhập để có thể tham gia vào cái việc là đưa cái nông sản an toàn đến cho người tiêu dùng.
Mỗi một cơ sở dữ liệu còn rất nhiều.
Theo cái báo cáo của chúng tôi nhận được thì chúng tôi còn kỳ vọng là có việc Hà Nội có 78, hơn 70 chuỗi sản xuất rau an toàn.
Thì hiện nay cũng mới chỉ.
Có được 20 chuỗi, 20 doanh nghiệp là có đăng ký hồ sơ.
Chúng tôi cũng hy vọng trong thời gian tới sẽ có nhận được nhiều hơn sự tham gia.
Và các tỉnh thì lại tham gia mạnh hơn các doanh nghiệp Hà Nội.
Bởi vì họ nhận thức được Hà Nội là một thị trường rất là nóng, một thị trường có nhu cầu rất nhiều.
Cho nên sắp tới chúng tôi còn mở rộng ra cho các sản phẩm nông sản của các địa phương, các đặc sản vùng miền để giới thiệu với người tiêu dùng thủ đô.
Để được đăng hàng hóa lên trang.
Khi nộp hồ sơ thì tất cả các sản phẩm phải cung cấp được các giấy tờ chứng nhận an toàn.
Điều này sẽ giúp doanh nghiệp có ý thức phải kinh doanh những mặt hàng sạch, kinh doanh bài bản và có tính minh bạch trong những thông tin của mình.
Chúng tôi cũng sẽ tổ chức nhiều hoạt động để nhận diện sản phẩm.
Để từ đó các doanh nghiệp có sản phẩm sẽ có cơ hội để giới thiệu, hướng dẫn cho người tiêu dùng cách nhận biết cũng như là tìm các địa chỉ cung ứng.
Chúng tôi cũng sẽ tiến hành công tác truyền thông một cách sâu rộng hơn.
Cụ thể và hiệu quả hơn.
Tại Hà Nội hiện nay đã có 10 cơ sở của 15 chuỗi rau thịt với 21 điểm kinh doanh thực phẩm an toàn đã được Sở Công Thương cấp giấy chứng nhận an toàn thực phẩm.
Chuỗi liên kết an toàn thực phẩm từ sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm, 600 cửa hàng tiện lợi đủ tiêu chuẩn an toàn thực phẩm.
Trang nôngsanantoanhanoi.gov.vn tiến tới là cơ sở dữ liệu về nông sản an toàn.
Trở thành công cụ kết nối giữa nhà sản xuất, nhà phân phối và người tiêu dùng thông qua công cụ thương mại điện tử hữu hiệu.
Nhằm đẩy mạnh phát triển các chuỗi giá trị sản xuất, phân phối trên địa bàn thủ đô.
Đến hiện tại, bệnh sởi sau khi liên tục gia tăng nhanh từ tháng 5.
Thì tính trong tháng 11, bệnh có xu hướng chững lại.
Tuy nhiên, số ca mắc tay chân miệng vẫn tiếp tục tăng nhanh.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, từ đầu năm đến nay, Hà Nội có 1.711 ca mắc tay chân miệng,
Ca mắc sốt xuất huyết và 405 ca mắc sởi, rải rác ở khắp 30 quận huyện của thành phố.
Số ca mắc sởi chủ yếu tập trung tại các quận nội thành như Đống Đa, Hà Đông, Hoàng Mai, Bắc Từ Liêm.
Vụ dịch của Hà Nội thì nổi bật vẫn là tháng 9 đến tháng 11, tháng 12.
Còn ở Sài Gòn thì nổi bật là tháng 3 đến tháng 5.
Tuy nhiên ở Hà Nội thì là tháng 9 đến tháng 11.
Và những năm gần đây thì thấy quanh năm.
Nói chung là quanh năm.
Năm ngoái và năm nay là bắt đầu thấy quanh năm.
Chị Vũ Thị Thu Hà tại Thường Tín đưa con đến thăm khám tại khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn.
Được chỉ định nhập viện điều trị vì bé dương tính với sởi và có dấu hiệu bội nhiễm phổi.
Theo chị Hà, trước đó vài ngày con chị sốt.
Dù được hạ sốt nhưng không tiến triển.
Theo các bác sĩ, so với hồi cuối tháng 10.
Từ đầu tháng 11 đến nay, khoa chỉ tiếp nhận điều trị cho 3 ca sởi.
Số ca đến khám vì sởi cũng giảm từ 30 đến 40%.
Tuy nhiên, mặc dù số ca giảm, nhưng khi vào viện các bệnh nhi thường có biến chứng nặng phải thở máy.
So với cả cái tình trạng mà bệnh nhân sởi.
Sởi nói chung thì so với cuối tháng 10 thì đầu tháng 11 nay thì sởi có xu hướng giảm xuống.
Hiện tại cuối tháng.
cuối tháng mười trước thì chúng tôi có khoảng hơn một chục bệnh nhân
Và cũng có những bệnh nhân phải thở oxy và thở CPAP.
Nhưng mà hiện tại thì khoa chúng tôi chỉ còn lưu giữ khoảng 3 bệnh nhân.
Bệnh sởi chững lại cũng là sự cố gắng của ngành y tế Hà Nội trong việc kiểm soát bệnh.
Thế nhưng các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân vẫn tuyệt đối không được chủ quan.
Tiếp tục tiêm vaccine đầy đủ cho trẻ.
Bởi hiện nay sởi ghi nhận rải rác quanh năm chứ không chỉ tập trung vào mỗi thời điểm đông xuân.
Cách ly trẻ ngay nếu có dấu hiệu nghi sởi để tránh lây chéo.
Để phòng bệnh trực tiếp cho tất cả các bệnh truyền nhiễm thì nguyên tắc để phòng bệnh là vẫn phải là dùng vaccine.
Và cần thiết phải sử dụng vaccine cho bé con theo lịch tiêm chủng mở rộng của nhà nước.
Đấy là cái cách phòng bệnh tốt nhất.
Ngoài ra thì để phòng bệnh sởi hay tay chân miệng hay các cái bệnh lý nhiễm khuẩn khác.
Thì chúng ta cũng phải đề cao hàng đầu.
Đấy là vấn đề cách ly.
Vấn đề về vệ sinh thân thể, vệ sinh môi trường và làm sao phải nâng cao cái dinh dưỡng của bé lên.
Để cho chống đỡ được với bệnh tật tốt và nghe các cái dự báo thời tiết để mình có những cái chuẩn bị về giữ ấm thân thể cho bé.
Để phòng tránh được tốt hơn.
Ngoài ra cũng nên cách ly bé với những cái môi trường không được tốt, ví dụ như là khói thuốc lá chẳng hạn.
Chắc chắn là nên cách ly ra.
Trong khi đó thì hiện nay vẫn đang là cao điểm của dịch tay chân miệng.
Số ca mắc vẫn tăng nhanh.
Năm nay ngoài sởi thì tay chân miệng cũng có sự bất thường.
Hà Nội cũng đã ghi nhận nhiều ca bị biến chứng nặng hơn mọi năm.
Khác với sởi, tay chân miệng chưa có vaccine phòng bệnh.
Việc giữ vệ sinh cho trẻ là hết sức cần thiết.
Ngoài ra người lớn cũng cần rửa tay sạch sẽ trước khi tiếp xúc với trẻ.
Thường xuyên rửa đồ chơi vật dụng của trẻ.
Không để trẻ bị bệnh gần với trẻ thường để tránh bệnh lan rộng.
Nếu thấy trẻ có triệu chứng bất thường cần đưa ngay đến cơ sở y tế để điều trị.